Như tin đã đưa, từ nguồn tin tố giác của tội phạm lợi dụng tuyến giao thông để hoạt động.
Đội cảnh sát giao thông trật tự công an tp Biên Hòa tỉnh Đồng Nai đã bắt phụ xe và tài xế điều khiển xe tải thùng.
Chứa 4 xe mô tô hiệu Honda giá trị cao và 4 giấy chứng nhận đăng ký xe đều được làm giả.
Khi đang trên đường đưa đi giao lô hàng này vào chiều ngày 21 tháng 4.
Tiếp tục mở rộng điều tra, lực lượng chức năng đã phát hiện thêm một số địa điểm chứa xe không rõ nguồn gốc.
Ở một số phường trên địa bàn thành phố Biên Hòa.
Lực lượng công an thành phố Biên Hòa kiểm tra đột xuất nhà số 2 trên 76, khu phố 3, phường Tân Biên, thành phố Biên Hòa.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện nhiều xe mô tô đắt tiền đang được sửa chữa.
Và một số xe hoàn thiện được cất trong kho.
Làm việc với chủ cửa hàng sửa chữa kinh doanh xe tên là Đào Trọng Hiếu, 31 tuổi.
ngụ khu phố 3, phường Tân Biên, thành phố Biên Hòa.
Tại thời điểm kiểm tra, Hiếu không xuất trình được giấy tờ.
Của những chiếc xe mô tô trên. Lực lượng chức năng đã lập biên bản tạm giữ hai lốc máy.
Không sưởng xe và 11 xe mô tô hiệu Honda giá trị cao như SH, Airblade, Vision, Dream.
Toàn bộ tăng vật nêu trên đều được bàn giao về công an phường Tân Biên để phục vụ cho công tác điều tra làm rõ.